Tại thành phố Hải Dương, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức lễ meeting diễu hành.
Hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS và Ngày Thế giới phòng chống AIDS năm 2019.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS.
Và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
HIV/AIDS năm 2017 là xét nghiệm HIV sớm.
Hướng tới mục tiêu 90 90 90 vào năm hai nghìn ba mươi.
Năm 2017 là năm thứ 10 liên tiếp, dịch HIV/AIDS ở Việt Nam được ghi nhận giảm ở cả ba tiêu chí.
Giảm số người nhiễm mới HIV được phát hiện, giảm số người chuyển sang giai đoạn S và giảm số người tử vong do.

Triển khai toàn diện, có hiệu quả các dịch vụ can thiệp về dự phòng, chăm sóc, hỗ trợ và điều trị cho người nhiễm HIV/AIDS.
Là điểm sáng trong phòng chống HIV/AIDS được các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Việt Nam chúng ta là quốc gia đầu tiên của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cam kết thực hiện chương trình 90 90 90 của Liên Hợp Quốc.
Cái con số này, ba con số 90, để nói một cách dễ hiểu là sao cho 90.
Số người bị nhiễm virus này được phát hiện, được biết tình trạng của mình.
Số người được phát hiện thì được điều trị bằng thuốc, bây giờ quen gọi là thuốc ARV.
Tức là nếu cứ điều trị cái thuốc này thì về cơ bản là chưa chữa khỏi hẳn.
Nhưng có thể chung sống với căn bệnh này, có thể lấy vợ, lấy chồng, sinh con, đẻ cái được.
Và 90% số người được điều trị thì kiểm soát được cái mức độ virus của mình ở mức thấp.
Để như tôi nói, có thể sống một cuộc sống hòa.
Nhập không có vấn đề gì.
Mỗi năm, nước ta vẫn có khoảng gần 10.000 trường hợp nhiễm mới HIV được phát hiện.
Và HIV/AIDS vẫn là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây gánh nặng bệnh tật ở Việt Nam.
Xét nghiệm HIV sớm để biết tình trạng nhiễm HIV chính là tiền đề để đạt được.
Các mục tiêu 90 90 90 mà Việt Nam đang hướng tới.
Ủy ban quốc gia lấy cái chủ đề là xét nghiệm sớm, tức là khuyến khích tất cả cộng đồng.
Những cái người, những cái nhóm có hành vi nguy cơ.
Là tự xét nghiệm và đến các cơ sở y tế để được xét nghiệm.
Và khi xét nghiệm rồi thì đến các cơ sở y tế được chăm sóc và điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Nhiều người không dám đi đến các cái trung tâm này để điều trị.
Vì là người ta sợ đối mặt với mọi người.
Tôi muốn là những người có hát như chúng tôi thì là họ được hòa nhập với mọi người là.
Đi làm một công việc gì đó được ổn định, mới lại không có sự kỳ thị của những người xung quanh.
mặc dù cộng đồng đã có thể tìm hiểu về các cơ sở y tế
Có những thay đổi nhất định trong nhận thức để giảm kỳ thị, phân biệt đối xử với người bị nhiễm HIV/AIDS.
Song một bộ phận không nhỏ những người nhiễm HIV/AIDS vẫn mặc cảm về căn bệnh của mình.
Nên đã không đến các cơ sở để được xét nghiệm và điều trị.
Điều này không chỉ khiến họ mất đi quyền được chăm sóc sức khỏe.
Mà còn gây khó khăn trong công tác dự phòng lây nhiễm HIV.
Lễ meeting đã huy động được sự quan tâm, tham gia của lãnh đạo các cấp.
Các ban ngành đoàn thể, tổ chức xã hội và các tầng lớp nhân dân.
Qua đó, tăng cường sự hỗ trợ của gia đình, xã hội với người nhiễm HIV/AIDS.
Và trách nhiệm của người nhiễm HIV/AIDS với gia đình, xã hội, giảm kỳ thị.
Phân biệt đối xử, tạo ra phong trào sâu rộng để cả cộng đồng chung tay.
Vào công cuộc phòng chống HIV AIDS tại Việt Nam.
Tiến tới mục tiêu kết thúc đại dịch HIV/AIDS vào năm 2030.